Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Đạt, sinh năm 1994, tạm trú xã Lý Văn Lâm, là đối tượng có liên quan đến vụ một nhóm côn đồ xông vào nhà chém một thanh niên trọng thương xảy ra vào ngày 16 tháng 8 tại ấp Xóm Chùa, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Tại nơi ở của Đạt, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một mã tấu. Trước đó vào ngày 16 tháng 8, một nhóm thanh niên với nhiều hung khí đã xông vào nhà chém một thanh niên bị trọng thương, phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Được biết, các cơ quan chức năng thành phố Cà Mau đã hoàn tất thủ tục khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Thanh Liêm, Phạm Hoàng Cu Em là các đối tượng có liên quan đến vụ việc trên. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra xử lý.